Vào đêm qua ngày 1 tháng 11, Ủy ban nhân dân xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm đã ra thông báo về tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn xã.
Yêu cầu các chợ, trung tâm thương mại, hộ kinh doanh vải tạm dừng hoạt động kể từ ngày 2 tháng 11 để phòng chống dịch cho đến khi có thông báo mới.
Trong khi đó, các cửa hàng ăn uống chỉ được bán mang về từ ngày 2 tháng 11 đến ngày
Trước đó, như thông tin được đăng tải trên các phương tiện truyền thông, ngày 1 tháng.
Sau khi xuất hiện một ca F0 ở thôn 4, lực lượng chức năng xã Ninh Hiệp đã phối hợp với trung tâm y tế huyện Gia Lâm.
Tiến hành truy vết, thực hiện phong tỏa cách ly đối với các trường hợp liên quan, đưa 7 F1 đi cách ly tập trung.